Tối qua, Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết đã liên tiếp phát hiện và bắt quả tang hai vụ việc với hai thanh niên mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng số ma túy được thu giữ trong cả hai vụ việc là gần 100 viên thuốc lắc và 5 gói ketamin.
Hai đối tượng là Đinh Trọng Tiệp quê ở Nam Định và Trần Văn Trung trú tại thành phố Đà Nẵng khai nhận đã mua số ma túy trên về để bán kiếm lời.
Qua kiểm tra, cả Tiệp và Trung đều dương tính với chất ma túy.
Liên quan đến vụ cháy tại cơ sở chăn ga gối đệm ở huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Tối qua, Công an huyện Thanh Oai thông tin ba mẹ con bị thương trong vụ cháy đã tử vong tại bệnh viện.
Như tin đã đưa, vụ cháy bùng phát vào khoảng 4 rưỡi chiều qua.
Nhận được tin báo, Công an Hà Nội đã điều động 5 xe chuyên dụng tới hiện trường, tổ chức chữa cháy và khẩn trương đưa người bị nạn ra ngoài.
Ngọn lửa thiêu rụi và làm hư hỏng nhiều tài sản trong khu nhà xưởng rộng khoảng 300 m hai cùng ngôi nhà ống 3 tầng liền kề.
Dù đã được đưa đi cấp cứu nhưng ba người bị thương đều đã tử vong.
Công an huyện Kiến Thụy, Hải Phòng đang vào cuộc xác minh điều tra, làm rõ nghi vấn vỡ hụi được đồn đoán hàng trăm tỷ đồng.
Tại xã Ngũ Phúc gây xôn xao dư luận.
Theo xác minh ban đầu, người phụ nữ sinh năm 1972 ở thôn Xuân Chiếng, xã Ngũ Phúc chơi họ lâu năm.
Thời gian gần đây, người phụ nữ này đã nhận tiền đóng họ của nhiều người.
Nhưng đến sáng ngày 8 tháng 9 thì rời khỏi nhà, không thể liên lạc được.
Theo thông tin từ người dân, số tiền họ nộp để tham gia họ lên đến hơn 200 tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh ngày hôm qua tổ chức trục xuất 14 đối tượng người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Bị phát hiện bắt giữ trên địa bàn.
Quá trình trục xuất trao trả được thực hiện tại cửa khẩu Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn.
Đây là đợt trục xuất thứ ba từ đầu năm 2022 đến nay.
Giống như các đợt trước, mục đích nhập cảnh vào Việt Nam của các đối tượng này.
Là để tìm việc làm tại tp hcm hoặc sang lao động tại Campuchia.
Thời gian gần đây, tình trạng người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam khá nhiều.
Chủ yếu thông qua một số đối tượng người Việt Nam môi giới và tổ chức nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Bằng đường tiểu ngạch ở biên giới phía Bắc.
Thậm chí có số đối tượng đi bộ xuyên rừng khu vực biên giới để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Sau đó những người này theo xe khách di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù biết đây là hành vi vi phạm pháp luật, nhưng các đối tượng này vẫn tìm mọi cách nhập cảnh vào Việt Nam.
Để mong tìm được công việc nhẹ nhàng lương cao.
Hiện công an thành phố đang tiếp tục điều tra xử lý nghiêm các đối tượng môi giới.
Và tổ chức đưa người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, trong đó có địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bắt tạm giam bị can Đặng Thị Trinh Nữ.
Trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Từ năm 2019 đến năm 2021, Nữ đã vay mượn tiền của nhiều bị hại với lý do làm đáo hạn ngân hàng.
Góp tiền mua đất bán lại để thu lời, nhưng thực chất là để trả gốc và lãi cho ngân hàng.
Sau đó chiếm đoạt và đến nay không có khả năng trả nợ.
Ngoài ra, để tạo lòng tin cho khách hàng, là nữ có làm đáo hạn ngân hàng cho khách thật.
Nữ đặt một con dấu giả của văn phòng công chứng và lập hai hợp đồng giả mua bán.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất với hai khách hàng.
Thể hiện hai khách hàng này đã chuyển nhượng các thửa đất cho Nữ để đảm bảo cho việc đáo hạn ngân hàng.
Tổng số tiền Đặng Thị Trinh Nữ chiếm đoạt của các bị hại là hơn 50 tỷ đồng.
Mở đầu bản tin nhanh sáng nay là thông tin mới nhất về vụ cướp ngân hàng tại Đồng Nai vào chiều ngày 8 tháng 9.
Rạng sáng nay, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an đã bắt giữ được nghi can gây ra vụ cướp.
Nghi can tên là Lê Huy Dũng, quê ở Thanh Hóa.
Dũng đã thừa nhận hành vi phạm tội và khai ra vị trí cất giấu súng, tiền, phương tiện gây án và các tăng vật khác có liên quan tại nhiều vị trí khác nhau.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở, di lý nghi can, thu giữ tiền, một khẩu súng rulo, một xe máy được đối tượng sử dụng gây án.
Bước đầu xác định Dũng đã cướp hơn 900 triệu đồng.
Liên quan đến vụ cháy tại cơ sở chăn ga gối đệm ở thôn Bạch Nao, xã Thanh Văn, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Tối qua, Công an huyện Thanh Oai thông tin ba người bị thương trong vụ cháy đã được đưa đi cấp cứu và đã tử vong tại bệnh viện.
Các nạn nhân là ba mẹ con trong một gia đình.
Như ANTV đã đưa tin, vụ cháy bùng phát vào khoảng 4 rưỡi chiều qua.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội đã điều động 5 xe chữa cháy của Công an huyện Thanh Oai, quận Hà Đông.
Và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 4 tới hiện trường tổ chức chữa cháy, khẩn trương đưa những người bị nạn ra ngoài.
Đến 5 rưỡi, đám cháy cơ bản được khống chế.
Ngọn lửa đã thiêu rụi và làm hư hỏng nhiều vật liệu tài sản trong khu nhà xưởng rộng khoảng 300 m2 cùng ngôi nhà ống 3 tầng liền kề có diện tích khoảng 50 m2.
Ba người bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng đã tử vong.
Nguyên nhân cháy đang được khẩn trương làm rõ.
Trước diễn biến cháy nổ phức tạp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu cần phải tăng cường công tác phòng chống cháy nổ trên địa.
Bản.
Thành phố khẩn trương.
Tích cực hoàn thành tổng kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường trên địa bàn thuộc phạm vi quản lý, quyết liệt xử lý nghiêm triệt để tất cả các vi phạm.
Các đơn vị địa phương tổ chức giám sát chặt chẽ các cơ sở đã bị tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động do không đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Trường hợp để xảy ra việc cơ sở kinh doanh cố tình đưa vào hoạt động, yêu cầu Chủ tịch UBND cấp huyện, Chủ tịch UBND cấp xã có biện pháp mạnh theo quy định của pháp luật, đồng thời chịu trách nhiệm trước Chủ tịch UBND thành phố.
Đối với những cơ sở kinh doanh trong thời gian sửa chữa, kiên quyết yêu cầu chủ hộ kinh doanh không được hoạt động để tránh xảy ra sự cố đáng tiếc gây thiệt hại về người và tài sản như thời gian qua.
Chủ tịch UBND thành phố giao Công an thành phố chủ trì đôn đốc các đơn vị triển khai thực hiện, tổng hợp kết quả, báo cáo cấp có thẩm quyền theo quy định.
Chủ tịch UBND thành phố yêu cầu các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân và người dân trên địa bàn nghiêm túc triển khai công điện.
Như vậy có thể thấy rằng thời gian vừa qua, tình hình cháy nổ trên cả nước tiếp tục có những diễn biến phức tạp và liên tục những vụ cháy nhà dân đã xảy ra gây thiệt hại về người và tài sản.
Thực tế này cho thấy công tác phòng ngừa cháy nổ, trang bị kiến thức.
Về phòng cháy chữa cháy tại các khu cụm dân cư là hết sức cần thiết, góp phần làm tốt công tác bốn tại chỗ.
Để tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy tại khu dân cư, mô hình tổ liên gia phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng đã được triển khai tại một số quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Hai mô hình này sẽ là cánh tay nối dài của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, góp phần hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Là một trong những địa phương đầu tiên của thành phố thành lập mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, Công an phường Phước Mỹ cùng với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận Sơn Trà đã xuống từng nhà dân để tuyên truyền và lắp đặt thí điểm hệ thống phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ theo mô hình.
Theo đó, tổ liên gia có 14 hộ gia đình liền kề tại khu dân cư Mỹ Tân 3, phường Phước Mỹ. Mỗi hộ được lắp đặt một chuông báo cháy và hai nút ấn báo cháy.
Ấn và chuông báo cháy của các hộ gia đình sẽ được liên kết với nhau, bảo đảm khi ấn bất kể nút nào thì toàn bộ chuông của các hộ gia đình đều cùng kêu. Đồng thời, mỗi hộ trang bị ít nhất một bình chữa cháy xách tay và một bộ dụng cụ phá dỡ.
Trong khu liên gia sẽ được thành lập một tổ phòng cháy chữa cháy cơ động, tổ trưởng, tổ phó, thành viên và người dân trong khu liên gia sẽ được hướng dẫn trang bị kiến thức và tập huấn những kỹ năng cơ bản trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Có thể xử lý ban đầu khi có cháy nổ xảy ra, tránh cháy lan, cháy lớn.
Tôi thấy cái việc thành lập tổ liên gia phòng cháy chữa cháy, an toàn phòng chữa cháy á, nó có lợi nhất á, là tạo cái sự đoàn kết khu dân cư, hợp lực nhau chữa cháy khi xe cứu hỏa, xe chữa cháy vì đường hẻm không vào được thì cái sự cùng nhau, cùng tổ chức với nhau để chữa cháy. Công an phường đã phối hợp với lại đội chữa cháy cứu hộ cứu nạn của công an quận tổ chức tập huấn cũng như hướng dẫn sử dụng các phương tiện, dụng cụ để thực hiện tốt hai hiệu quả 2K4.
Đồng thời hệ thống điểm chữa cháy công cộng cũng đã được lắp đặt ở các ngõ hẻm sâu, tập trung nhiều nhà, xe chữa cháy khó tiếp cận.
Người dân có thể sử dụng các phương tiện được bố trí tại các điểm cùng với bình chữa cháy tại mỗi gia đình để tiến hành chữa cháy kịp thời trước khi lực lượng chuyên nghiệp tiếp cận được hiện trường.
Đây là một trong những mô hình rất được người dân ủng hộ, đặc biệt là các hộ ở trong ngõ hẻm. Thì dân của chúng tôi rất nhiệt tình và ủng hộ trong cái chuyện đó để đặt nhiều thêm cái bằng.
Trong quá trình triển khai cái mô hình này thì bà con cũng nắm bắt được thứ nhất là cái việc mà thao tác sử dụng phương tiện để giải quyết được cái đám cháy ban đầu. Vì thực sự mà nói thì nước xa thì không cứu được lửa gần, nên là trong quá trình nhân dân thì người ta cũng hiểu và cũng có sự là sử dụng một cách thành thạo các phương tiện trang bị tại chỗ hơn.
Khi có sự cố cháy nổ xảy ra, việc xử lý ban đầu là vô cùng quan trọng.
Thông qua các mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Người dân đang chủ động hơn trong việc phòng ngừa và trang bị kiến thức để sẵn sàng ứng phó với các tình huống cháy nổ, hạn chế tối đa thiệt hại.
Lực lượng công an các địa phương đang đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn người dân.
Nhân rộng mô hình trên toàn thành phố, xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Vũ Thị Oanh, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại tổ dân.
Phố 1, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Đảng Phù Cản, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại bản Hủi Hốc, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Là đối tượng Tạ Viết Dũng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Sơn, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.